Thông tin mà chúng tôi vừa mới nhận được, một vụ tai nạn hầm lò ở Quảng Ninh xảy ra vào khoảng 19 h 20 phút ngày hôm qua.
Tại phân xưởng khai thác 3 công ty than Vàng Danh đã khiến cho 4 công nhân bị vùi lấp tử vong.
Bốn công nhân gặp nạn gồm Lương Hoài Nam, Nguyễn Đức Thảo cùng chú tại tỉnh Thái Bình, Trương Văn Đại, Phạm Tiến Dũng cùng chú tại tỉnh Quảng Ninh.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, UBND tỉnh Quảng Ninh đã hỗ trợ 20 triệu đồng cho gia đình mỗi nạn nhân tử vong, đồng thời thăm hỏi động viên các gia đình.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là trong quá trình làm việc, các vỉa than bị tụt lở vùi lấp những công nhân này. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.